Chống dịch với đầy đủ các hướng dẫn cụ thể để thực hiện. Thứ trưởng nói, cố gắng vận động học sinh ra lớp, cố gắng chỉ có lớp học trực tuyến chứ không có trường học trực tuyến, không chủ quan với dịch bệnh nhưng cũng không hoang mang lo sợ.
Thứ trưởng lưu ý, các địa phương chú trọng tới chất lượng triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới trong điều kiện khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đồng thời chuẩn bị các điều kiện để triển khai cho năm học 2022-2023 ngay từ bây giờ.
Để không bất ngờ với việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông mở ở lớp 3, lớp 7, lớp 10.
Cũng theo lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong những ngày tới, Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn cụ thể về các vấn đề hướng dẫn cách ly học sinh, xét nghiệm COVID-19.